Thưa quý vị, Hội thảo khoa học quốc tế về Biển Đông lần thứ 14 với chủ đề Biển Hòa bình, phục hồi bền vững do Học viện Ngoại giao phối hợp cùng các đơn vị tổ chức đã khai mạc vào sáng qua tại thành phố Đà Nẵng với sự góp mặt của gần 500 đại biểu tham dự trực tiếp và trực tuyến.
Hội thảo quy tụ gần 40 diễn giả là các chuyên gia uy tín của gần 20 quốc gia từ các châu lục khác nhau, gần 50 đại biểu từ các cơ quan đại diện nước ngoài tại Việt Nam, trong đó có 8 đại sứ. Phát biểu.